Bắc Ninh. Bắc Ninh đã và đang phát triển công nghiệp theo hướng công nghiệp công nghệ cao.
Sản phẩm bảo đảm tính cạnh tranh trên thị trường, phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Phục vụ cho các ngành công nghiệp chủ lực.
Đồng thời, địa phương chú trọng công nghiệp chế tạo, gắn kết doanh nghiệp của tỉnh.
Với các doanh nghiệp FDI.
Vì vậy, đến thời điểm này, Bắc Ninh là tỉnh có mức thu hút vốn FDI đứng thứ 5 cả nước.
Với 935 dự án trong 20 năm qua.
Tổng số vốn đầu tư đạt 12,3 tỷ đô la.
Để có được kết quả này.
Gần đây, tỉnh thường xuyên gặp mặt các doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn.
Để thúc đẩy sản xuất, nâng hiệu quả các khu cụm công nghiệp trong thu hút đầu tư.
Chúng tôi mới vào thị trường Việt Nam được 2 năm.
Chúng tôi đánh giá cao về môi trường đầu tư tại đây.
Về mặt thủ tục chính quyền ở đây đã tạo điều kiện thực hiện khá nhanh.
Các vấn đề thắc mắc của doanh nghiệp được tỉnh trả lời rất nhanh.
Ngược lại, chúng tôi cũng phải tuân thủ tốt các điều kiện.
Đặc biệt là về môi trường ngay từ đầu.
Chúng tôi đang phối hợp cùng với các cái sở ngành của tỉnh.
Liên kết với các doanh nghiệp FDI để hướng dẫn cho chúng tôi.
Về cái thủ tục để làm sao làm được cái công nghiệp hỗ trợ với các cái doanh nghiệp FDI.
Cái thứ hai nữa là nắm được những cái yêu cầu cũng như những cái động lực.
Để mà các doanh nghiệp FDI người ta cần chúng tôi phát triển trên các lĩnh vực nào.
Để chúng tôi.
Kết nối với nhau để mà hoàn thành tốt được cái chương trình hoạt động của mình.
Khi mà phát triển cái quy hoạch về phát triển cụm công nghiệp.
Thì Sở Ủy ban tỉnh đã có quyết định về cái quy hoạch phát triển cụm công nghiệp.
Thì đã có cái quan điểm là loại bỏ dần các doanh nghiệp mà sản xuất ô nhiễm môi trường.
Có thể là tập trung thành một khu để xử lý.
Hoặc là sẽ có cái chính sách.
Di rời họ ra khỏi khu dân cư.
Cái hai nữa là không cấp phép cho những doanh nghiệp mà sản xuất ô nhiễm môi trường.
Mà chỉ hướng dẫn thu hút những doanh nghiệp mà có công nghệ cao.
Ít sử dụng đất và ít ô nhiễm môi trường.
Cùng với sự phát triển của các doanh nghiệp FDI.
Kéo theo nhu cầu phát triển của các doanh nghiệp cung cấp sản phẩm công nghiệp phụ trợ.
Cho các doanh nghiệp FDI lớn.
Đó không chỉ là cơ hội cho các doanh nghiệp FDI nhỏ.
Mà còn là cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước tham gia vào chuỗi cung ứng sản xuất.
Có thể thấy là cái việc thu hút FDI của tỉnh Bắc Ninh mà gắn với công nghệ cao là một cái.
Có vai trò rất là quan trọng.
Chúng ta biết là ngoài cái tỷ trọng của nó ra.
Quan trọng nhất là nó thay đổi được cái cấu trúc của nền kinh tế.
Tức là nó định hướng theo cái nền kinh tế sáng tạo.
Quan trọng hơn nữa.
Đó chính là nó để có thể phát triển được cái thu hút đầu tư.
Cũng như là phát triển cái ngành công nghiệp theo cái mô hình là cụm ngành về nâng cao năng lực cạnh tranh.
Chúng ta thấy là bây giờ Bắc Ninh là đang thu hút được nhiều đầu tư nước ngoài.
Có nhiều, rất nhiều yếu tố.
Ví dụ như là từ vị trí địa lý.
Rồi là môi trường kinh doanh.
Nhưng có một cái yếu tố nữa đằng sau nó hậu thuẫn.
Đó chính là cái giai đoạn đầu của cái việc hình thành cụm ngành.
Trong phát triển các ngành công nghệ cao.
Nhằm thu hút đầu tư.
Tỉnh Bắc Ninh đã chủ động xây dựng hệ thống chính sách đồng bộ.
Có tính khả thi.
Tạo điều kiện thuận lợi phát triển công nghiệp công nghệ cao.
Đầu tư phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Giúp các doanh nghiệp vào chuỗi giá trị.
Với tư cách là nhà cung cấp.
Tiếp nhận công nghệ nước ngoài.
Quản trị có sự hỗ trợ của chuyên gia nước ngoài.
Hỗ trợ đào tạo lao động tại chỗ.
Tham gia thiết kế.
Triển khai chi tiết sản phẩm trong sản xuất.
Nhiều giải pháp đưa ra.
Nhằm tạo đột phá phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Bao gồm thiết lập đầu mối.
Và tổ chức hạ tầng khu cụm công nghiệp.
Để đáp ứng cho tất cả các doanh nghiệp.
Có quy mô khác nhau.
Cùng với nhóm giải pháp về cơ chế.
Chính sách và cải cách thủ tục hành chính.
Thì đấy là rất quan trọng.
Thế tuy nhiên thì để có thể.
Phát huy được những cái chuyện như thế thì.
Thì tôi thấy là cái quan trọng nhất là.
Cái nâng cao được cái hiệu ứng lan tỏa.
Của cái khu vực FDI.
Cũng như khu công nghiệp trong.
Kinh tế của tỉnh Bắc Ninh.
Điều đấy thì cho thấy là cần phải có cái.
Nâng cao năng lực kết nối giữa kinh tế trong nước.
Và khu vực FDI.
Hiện nay theo nghiên cứu của chúng tôi thì cái khu vực FDI.
Là có cái chênh lệch năng suất lao động.
Rất lớn đối với khu vực kinh tế trong nước.
Thế và hình như là khu vực kinh tế.
Trong nước là còn thấp.
Và thậm chí còn thấp hơn một số tỉnh.
Thế và do đó.
Thì cái yêu cầu về cái kết nối.
Kinh tế giữa khu vực kinh tế trong nước.
Với khu vực FDI thì phải đặt lên hàng đầu.
Và đây có thể nói rằng là một trong những cái bài toán.
Về phát triển kinh tế của tỉnh Bắc Ninh.
Trong vòng 20 năm tới.
Tức là nếu Bắc Ninh giải quyết được cái bài toán kết nối này tốt.
Thì tức là Bắc Ninh có cái sự phát triển bền vững.
Để đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa theo hướng phát triển công nghiệp.
Công nghệ cao.
Bắc Ninh có nhiều cơ hội.
Nhưng cũng không ít thách thức đặt ra.
Trong đó vấn đề các doanh nghiệp nhỏ và vừa của tỉnh.
Tham gia sản xuất theo chuỗi giá trị.
Cần được nhận thức rõ ràng.
Nhất là khi tiếp cận một số dự án FDI.
Có thương hiệu lớn.
Từ thực tiễn Bắc Ninh.
Thấy rằng việc lựa chọn khôi phục.
Phát triển làng nghề, xây dựng kết cấu.
Hạ tầng các khu cụm công nghiệp.
Tạo đà, tạo hình ảnh.
Để thu hút đầu tư là hướng đi đúng.
Về phía tỉnh Bắc Ninh của chúng tôi.
Cũng đã ban hành.
Các cái dự án mà.
Ưu tiên để thu hút đầu tư.
Trong thời gian tới.
Riêng về lĩnh vực công nghiệp.
Tập trung vào ba nhóm.
Nhóm điện, điện tử.
Nhóm cơ khí.
Và nhóm công nghiệp.
Chế biến nông sản.
Với chúng tôi thì.
Chúng tôi hướng mạnh.
Vào cái công nghiệp.
Điện, điện tử và cơ khí.
Để mà lựa chọn được những doanh nghiệp này.
Thường là chúng tôi có.
Thu hút theo.
Những cái hình thức ví dụ.
Như là thu hút được những.
Thương hiệu toàn cầu.
Ví dụ như là.
Canon, như là.
Samsung và một loạt.
Những thương hiệu.
Khác trên cơ sở đó.
Thì các cái vendor của họ.
Cũng sẽ lần lượt.
Có thể là tập trung nhiều ở Bắc Ninh.
Và cũng có thể là ở các cái vùng.
Lân cận. Do đó thì một.
Lượng lớn các nhà đầu tư đã đến.
Tham gia đầu tư vào tỉnh Bắc Ninh.
Và đây hầu hết.
Là những doanh nghiệp.
Có cái công nghệ cao.
Có cái vốn lớn.
Và có thể nói là cũng.
Đã tác động lớn.
Đến cái việc mà.
Đưa tỉnh Bắc Ninh.
Trở thành tỉnh công nghiệp.
Vào những năm 20.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa theo hướng.
Công nghiệp công nghệ cao, hiệu quả.
Thân thiện môi trường là hướng đi đúng.
Góp phần đưa Bắc Ninh trở thành.
Thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2000.

Văn minh, hiện đại.
Đây cũng là yếu tố để Bắc Ninh.
Tiếp tục là tỉnh thu hút các doanh nghiệp.
Có công nghệ cao, thân thiện môi trường.
Vào đầu tư trong.
Thời gian tới.